Theo các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam cho biết, dự án xây dựng cảng cá Tam Quang.
Thuộc xã Tam Quang, huyện Núi Thành đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phê duyệt.
Với tổng nguồn vốn đầu tư là hơn 120 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, cảng cá Tam Quang sẽ được đưa vào hoạt động trong năm 2020.
Vậy nhưng đến nay, dự án này không thể thi công theo đúng tiến độ vì do vướng mắc về khâu mặt bằng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Cảng cá Tam Quang được xây dựng theo bến liền bờ, bảo đảm cho tàu cá có công suất trên 1.000 mã lực.
Ra vào tiêu thụ sản phẩm và tiếp nhiên liệu an toàn, có khả năng khai thác đạt trên 16.000 tấn một năm.
Đây là dự án đầu tiên của tỉnh Quảng Nam trong nỗ lực xây dựng hệ thống dịch vụ hậu cần nghề cá.
Đáp ứng nhu cầu vươn khơi bám biển dài ngày.
Tuy nhiên, do vướng mặt bằng nên đến nay hạng mục quan trọng nhất là cầu cảng vẫn còn đang dở dang.
Vướng mặt bằng.
Cảng cá Tam Quang chắc chắn không đáp ứng được yêu cầu là công trình trọng điểm chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Điều đáng lo ngại hơn là hàng nghìn phương tiện của ngư dân sẽ gặp khó trong việc tiêu thụ sản phẩm.
Tiếp nhiên liệu và trú ẩn khi mùa mưa bão đang sắp sửa đến gần.